Thưa quý vị và các bạn, những ngày này thì miền Bắc đang có những cơn mưa, dù nhỏ thôi thế nhưng đủ để xua đi cái nắng nóng đầu hạ.
Thế nhưng tại khu vực miền Tây Nam Bộ, tình trạng nắng nóng khô hạn, nhiễm mặn vẫn diễn ra gay gắt trên diện rộng.
Vâng, hàng ngàn hộ dân ở các tỉnh ven biển đang lâm vào cảnh thiếu nước sạch để sử dụng.
Trong khi đó thì trên các trang mạng xã hội về hình ảnh người dân lam lũ xếp hàng chờ lấy từng can nước đã khiến cho người xem không khỏi đau lòng và thương cho cái sự cơ cực của bà con ở nơi đây.
Can nhựa, chậu, thau, bất cứ vật dụng gì, chỉ cần có thể đựng được nước đều được bà con trưng dụng.
Người người xếp lượt thành từng hàng dài.
Dù ngày hay đêm, họ vẫn lặng lẽ, mòn mỏi hứng từng chút nước, bởi nước là thứ duy nhất cứu họ.
Gia đình họ tồn tại qua mùa khô hạn.
Cực lắm nhưng biết sao giờ, không có nước thì không thể nấu ăn sinh hoạt, thức trắng đêm cũng phải chờ.
Thương ơi là thương, thiếu ăn cũng khổ, thiếu nước lại càng khổ hơn. Mong trời mưa cho dân có nước sử dụng.
Thật chưa bao giờ nghĩ quê hương của mình sẽ có ngày này.
Hồi nhỏ coi truyền hình thấy khô hạn ở nước ngoài, còn nói sao mình hên quá.
Ở đây xứ sông nước không sợ hạn mà mấy năm gần đây.
Mọi thứ đã khác đến không thể tin nổi.
Mùa nước nổi không còn, nước sông Mekong không còn nhiều, phù sa sụt giảm mạnh, người dân kéo nhau ly hương.
Nước ngọt mà thiếu kiểu này thì đời sống nhân dân khổ vô cùng.
Nước ngọt là nhu cầu cơ bản nhất của con người, thương bà con mình quá.
Theo chia sẻ, hiện tại miền Tây đang vào cao điểm hạn mặn, khoảng 30.000 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Các huyện ven biển của tỉnh Tiền Giang như Gò Công Đông, Tân Phú Đông, nguồn nước.
Bị nhiễm mặn, tỉnh đã mở hơn 60 vòi nước công cộng nhưng chưa đáp ứng đủ nhu cầu người dân.
Hiện tỉnh Tiền Giang là tỉnh đầu tiên phải công bố tình huống khẩn cấp về thiên tai xâm nhập mặn.
Thiếu nước sinh hoạt trong mùa khô năm 2024.
Các kênh, ao, cánh đồng ở Tiền Giang đều đã khô cạn nước, nơi có nước thì lại nhiễm mặn không dùng được.
Để có nước sử dụng, người dân phải đi mua từ các ghe với giá gần 50.000 đồng một mét khối.
Kiên Giang cũng lâm cảnh khát nước mấy tháng nay.
Kênh rạch khắp nơi khô cạn khiến cho đường đi sạt lở, sụt lún khắp nơi, mùa màng thất thu.
Giờ chỉ biết cầu mong ông trời thương lấy dân nghèo, có những cơn mưa lớn giúp bà con.
Dịch bệnh trên tôm, cua tràn lan do hạn mặn, nông dân chúng tôi giờ đứng ngồi không yên, đủ mối lo.
Thương bà con miền Tây, những ngày này các đoàn xe chở nước sạch miễn phí từ thành phố Hồ Chí Minh, Long An.
Đổ về cung cấp nước.
Cho người dân. Trong hoạn nạn thì dù chỉ một chút thôi nhưng mọi nghĩa tình đều là quý giá.
Trên các trang mạng xã hội, không khó để bắt gặp những bài viết sự mát lành yêu thương trong mùa khô hạn.
Đó là hình ảnh của các mạnh thường quân với những bồn nước ngọt quý giá, là hình ảnh người dân nghèo, san sẻ.
Chia nhau từng can nước. Và có cả những người tình nguyện mang phương tiện hỗ trợ vận chuyển giúp các hộ ở xa, neo đơn.
Tôi thay mặt người dân Gò Công Đông.
Mong trời mau mưa, cũng còn một tháng nữa thôi bà con ơi.
Bà con phải tính dần phương án đào hầm xây bể chứa nước mưa như người dân miền Bắc thôi.
Ngoài đấy nhà nào cũng có bể chứa ít nhất 5 mét khối nước, nhà có điều kiện thì làm cái lớn hơn.
Nước là nhu cầu sống cơ bản nhất của cuộc sống của con người.
Hiện nay có rất nhiều công nghệ chuyển nước mặn thành nước ngọt.
Tại sao không đầu tư nghiên cứu ứng dụng cho những vùng
Mặn. Nên đầu tư máy.
Lọc nước biển thành nước ngọt.
Khát nước sẽ còn tiếp tục diễn ra ở nhiều nơi và trong nhiều năm tới.
Đó là điều khiến nhiều cư dân mạng lo lắng nhất lúc này.
Cư dân mạng cho rằng nếu không có phương án lâu dài.
Thì việc chở nước từ thiện cũng chỉ là giải pháp tạm thời.
Cư dân mạng cũng kêu gọi mỗi người cần có ý thức hơn trong việc bảo vệ môi trường.
Để hạn chế mọi tác động tiêu cực của thời tiết.
Xây dựng môi trường xanh, bảo vệ giữ gìn nguồn nước cho tương lai.
Đó là việc cần làm ngay và phải thật mạnh mẽ.
Còn bạn, bạn có đề xuất gì để chống lại tình trạng hạn hán, ngập mặn tại miền Tây?
hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên fanpage của truyền hình công an nhân dân